Hiện nay 80% dân số nước ta sống chủ yếu dựa vào nông nghiệp.
Để ổn định sản xuất và đời sống của người dân, mô hình liên kết năm nhà.
Bao gồm nhà nước, nhà doanh nghiệp, nhà nông, nhà khoa học và nhà tiêu dùng.
Trong sản xuất và tiêu thụ lúa gạo đã được đưa vào áp dụng.
Việt Nam có tổng diện tích sản xuất lúa gần 4 triệu hectare.
Và mỗi năm cho sản lượng hơn 25 triệu tấn gạo.
Trong đó, lượng gạo phục vụ cho chế biến và xuất khẩu đạt hơn 7 triệu tấn.
Còn lại phục vụ cho nhu cầu an ninh lương thực quốc gia.
Và tiêu thụ trong nước.
Hiện nay lực lượng sản xuất cho nông nghiệp cũng đã tăng lên rất nhiều.
Tuy nhiên, việc sản xuất vẫn chỉ dừng lại ở việc nhỏ lẻ và manh mún.
Nên chưa đem lại hiệu quả cao đồng đều.
Việc liên kết sản xuất giữa nhà nông dân với các doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp với nhau trong chuỗi cung ứng.
Và giữa doanh nghiệp, người nông dân với các nhà khoa học.
Đó là cái mối liên kết tất yếu mà chúng ta phải thúc đẩy phát triển trong thời gian tới.
Chúng ta cũng đã phát động các mối liên kết này rất là nhiều.
Tuy nhiên để mà tạo ra một cái sự liên kết thực sự.
Chắc chắn là doanh nghiệp phải là đơn vị đầu tàu và đứng là vị trí trung gian.
Để chúng ta thúc đẩy các cái mối liên kết này trên cơ sở xây dựng một cái liên kết theo chuỗi giá trị thực sự.
Xây dựng thương hiệu cho sản phẩm gạo cần tổ chức sản xuất theo chuỗi.
Từ khâu giống, gieo trồng, sản xuất cho tới hệ thống phân phối.
Để có được sản phẩm chất lượng đến tay người tiêu dùng và bảo đảm lợi ích cho người nông dân.
Để làm được điều này thì vai trò của doanh nghiệp là vô cùng quan trọng trong.
Kết sản xuất với bà con nông dân để sản xuất lúa theo nhu cầu thị trường.
Khi thực hiện mô hình liên kết này trong sản xuất và tiêu thụ lúa gạo.
Vai trò và lợi ích của các bên tham gia được nâng lên.
Chúng ta sản xuất theo tập trung, phổ biến giống, phổ biến quy trình.
Từ cái phương pháp giống quy trình đấy được sự hỗ trợ của các nhà khoa học.
Và từ những cái việc nhà khoa học hỗ trợ thì bà con sẽ biết hơn về quá trình can thiệp phân bón.
Giống và sản phẩm sẽ được thu mua.
Và cái việc sản xuất tập trung đấy thì áp dụng công nghệ cao trong nông nghiệp.
Đưa vào một cái chương trình thu mua tập trung, sản xuất tập trung.
Thì tạo lên một cái giá rất là cạnh tranh và bà con nông dân sẽ nhàn hơn so với ngày xưa khá nhiều.
Với mục đích tìm ra phương hướng để phát huy sản phẩm lúa gạo đặc sản vùng miền.
Vừa qua, hội thảo về liên kết năm nhà trong sản xuất, kinh doanh, phân phối đa dạng hóa lúa gạo đặc sản các vùng miền.
Cũng đã được tổ chức với sự tham dự của đại diện sở nông nghiệp một số tỉnh phía Bắc.
Các nhà khoa học, doanh nghiệp để cùng nhau giải bài toán này.
Từ đó khẳng định chất lượng và đưa các sản phẩm lúa gạo mang thương hiệu Việt đến với người tiêu dùng.